Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ khánh thành nhà máy sản xuất ô tô Thaco Mazda.
Đóng tại khu công nghiệp cơ khí ô tô Chu Lai Trường Khải thuộc xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đây là nhà máy sản xuất xe du lịch Mazda lớn nhất và hiện đại nhất Đông Nam Á.
Đạt chuẩn toàn cầu của Mazda Nhật Bản do công ty cổ phần ô tô Trường Hải Thaco làm chủ đầu tư.
Dự lễ khánh thành có Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, ngài Isao Ichima.
Cố vấn đặc biệt của Thủ tướng Nhật Bản, cùng lãnh đạo một số bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng khi chứng kiến một nhà máy ô tô hiện đại.
Công nghệ tiên tiến hàng đầu trên thế giới được đưa vào hoạt động tại Việt Nam.
Thủ tướng cho rằng nhà máy đưa vào vận hành là một sự kiện lớn, đánh dấu sự phát triển của Thaco và tỉnh Quảng Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh để nhà máy sản xuất ô tô Thaco Mazda vận hành hiệu quả, an toàn.
Thaco cần có kế hoạch cụ thể để phát triển hiệu quả, đáp ứng ngày càng tốt hơn nhu cầu của khách hàng.
Đáp ứng nhu cầu trong nước và xuất khẩu, đồng thời nâng cao tỷ lệ nội địa hóa, phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Thủ tướng đề nghị tập đoàn Mazda Nhật Bản tiếp tục hỗ trợ chuyển giao công nghệ sản xuất.
Đặc biệt là sản xuất các linh kiện, phụ tùng để ngày càng có nhiều sản phẩm linh kiện ô tô được sản xuất tại Việt Nam.
Tiếp tục hỗ trợ Thaco sớm hoàn thành giai đoạn 2 của nhà máy, đạt công suất thiết kế 100.000 xe trên một năm, theo đúng cam kết.
Thủ tướng đề nghị tỉnh Quảng Nam cần tiếp tục tạo mọi điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp tiếp tục đầu tư sản xuất.
Các bộ ban ngành trung ương cần tiếp tục hoàn thiện các chính sách, quy định của pháp luật liên quan đến phát triển ngành công nghiệp ô tô.
Và tăng cường kiểm soát chất lượng ô tô ở Việt Nam.
Tiếp tục hỗ trợ, tháo gỡ vướng mắt cho doanh nghiệp trong hoạt động kinh doanh.
Tăng cường kiểm soát nhập khẩu ô tô trong nội khối ASEAN theo Hiệp định Thương mại và Hàng hóa ASEAN.
Bảo đảm đáp ứng các điều kiện được hưởng thuế suất đúng quy định của pháp luật.
Nhà máy Thaco Mazda được khởi công xây dựng cách đây một năm, có công suất 100.000 xe một năm với tổng vốn đầu tư 12.000 tỷ đồng.
Đến nay, nhà máy đã hoàn thành giai đoạn 1 với công suất 50.000 xe một năm.